Ủy ban Nhân dân huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum cho biết, huyện đã ra văn bản yêu cầu các đơn vị liên quan khẩn trương phối hợp điều tra, làm rõ nguyên nhân của vụ cháy 12 ha rừng thông, xử lý nghiêm các cá nhân tập thể có liên quan để xảy ra sự việc.
Vào khoảng 13 h ngày 21 tháng 5 đã xảy ra vụ cháy rừng thông 7 năm tuổi tại khoảnh 15, tiểu khu 412 thuộc địa bàn xã Đắc Tăng, huyện Con Plong.
Ngay sau đó, đơn vị chủ rừng đã huy động hơn 60 người tiến hành dập lửa. Sau hơn 6 tiếng đồng hồ tích cực dập lửa thì đám cháy mới được dập tắt hoàn toàn.
Đây là rừng phòng hộ do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Con Plong quản lý.
Từ đầu mùa khô đến nay, trên địa bàn tỉnh Kon Tum đã xảy ra 10 vụ cháy rừng, gây thiệt hại gần 50 hectare rừng tại các huyện Đắc Tô, Tu Mơ Rông, Sa Thầy và Đắk Glei.